Chiều 21 tháng 8, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương cùng đoàn công tác đã làm việc với Tỉnh ủy Vĩnh Long về công tác nội chính, phòng chống tham nhũng và công tác cải cách tư pháp 6 tháng đầu năm 2000.
Tại buổi làm việc, Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc đánh giá cao kết quả tỉnh Vĩnh Long đạt được trong lĩnh vực nội chính, phòng chống tham nhũng và công tác cải cách tư pháp.
Đồng thời lưu ý, tỉnh tiếp tục thực hiện tốt công tác nắm tình hình và xử lý kịp thời các tình huống, các hoạt động chống phá như tụ tập gây rối, kích động, biểu tình xảy ra tại địa phương. Điều chỉnh các quy chế phối hợp giữa các lực lượng vũ trang trên địa bàn với các ngành đoàn thể để giữ vững an ninh quốc phòng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương đề nghị Tỉnh ủy Vĩnh Long tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí, phát huy sự gương mẫu, trách nhiệm của người đứng đầu và đảng viên.
Thực hiện tốt việc công khai minh bạch và cải cách hành chính, chú trọng công tác thanh tra kiểm tra, phòng chống tham nhũng, nhất là các lĩnh vực liên quan đến chế độ chính sách với người có công, xóa đói giảm nghèo, bảo trợ xã hội.
Thường xuyên thanh tra kiểm tra đối với các ngành, các lĩnh vực chuyên sâu khép kín như công an, viện kiểm sát, tòa án, thi hành án, hải quan, thuế, quản lý thị trường.
Bên cạnh đó, đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ án, vụ việc liên quan đến tham nhũng, quan tâm cải cách tư pháp và kiện toàn tổ chức.
Bộ máy ban nội chính của tỉnh ủy.